Trong chương trình thời sự chiều qua, chúng tôi đã đề cập câu chuyện ghi sai chỉ số công tơ điện tại nhiều địa phương.
Và lo ngại của người dân về vấn đề minh bạch khi mà EVN là đơn vị ghi chỉ số và đồng thời cũng là đơn vị kiểm tra.
Đồng nghĩa là vừa đá bóng vừa thổi còi.
Bên cạnh đó thì cũng có vấn đề khác rất đáng quan tâm và cũng liên quan đến vấn đề ghi chỉ số công tơ điện.
Đó là câu chuyện về công tơ điện tử, một thiết bị có thể tự động đọc chỉ số từ xa.
Tại bất kỳ thời điểm nào và cũng có thể gửi thông báo đến khách hàng ngay khi chỉ số điện có dấu hiệu tăng bất thường.
Công tơ điện tử được cho là có tính chính xác rất cao, đáng tin cậy hơn so với công tơ cơ khí.
Thế nhưng những ngày qua thì vẫn xảy ra các trường hợp sai sót hệ thống, ghi nhầm hóa đơn tiền điện của khách hàng.
Vậy những sai sót này do đâu mà có? Lỗi nằm ở máy móc hay là ở con người?
Loại công tơ điện này có cơ chế hoạt động ra sao, có tiêu chuẩn chất lượng và được kiểm định như thế nào?
Câu trả lời sẽ có ngay sau đây, mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Công tơ điện tử hay công tơ cơ khí trong đo đếm điện năng ở Việt Nam đều thực hiện theo các quy định hiện hành của Bộ Khoa học Công nghệ. Cụ thể, việc đo kiểm điện năng đảm bảo theo tiêu chuẩn Điện lực Việt Nam 07 và Điện lực Việt Nam 39 được ban hành năm 2019. Đối với sản phẩm về đo đếm điện thì đúng là một cái sản phẩm mà đòi hỏi cái độ chính xác rất là cao và nó đòi hỏi những cái quy trình rất là chuẩn mực và nghiêm ngặt. Bộ tiêu chuẩn về đo lường Việt Nam thì chúng tôi cũng phải tuân thủ.
Thứ hai là cái tiêu chuẩn quốc tế của IEC.
Khi khách hàng có khiếu nại về kết quả kiểm định công tơ, đơn vị thí nghiệm điện sẽ phối hợp với các công ty điện lực.
Để thực hiện kiểm định tại công tơ. Thiết bị kiểm định công tơ được cài đặt phần mềm chương trình kiểm định.
Các kiểm định viên không thể tự ý can thiệp được vào chương trình đã cài đặt.
Theo đúng quy định của thông tư 24, theo đúng cái tổ chức kiểm định hiệu chuẩn thử nghiệm phương tiện đo. Thế thì các công tơ điện tử này thì cho đến.
định liệu chuẩn thử nghiệm công ty đo các công tơ điện tử này

Chúng tôi thì sẽ chỉ là khi thực hiện sẽ thay cái chì của mình.
Nhưng mà vẫn giữ nguyên vì cái này nó có hai lý do.
Một là phục vụ cho công tác bảo hành, hai chính là liên quan đến câu chuyện chất lượng của cái sản phẩm.
Các trường hợp tăng đột biến hóa đơn tiền điện xảy ra trong thời gian qua.
Theo lãnh đạo ngành điện là do lỗi của các cá nhân trong ngành điện.
Thực hiện các nhiệm vụ này trên.
Với sự phát triển của công nghệ, mức độ chính xác của công tơ điện tử.
Được đánh giá là cao hơn so với công tơ cơ khí.
trong các nhà sản xuất
Trong việc thu thập về dữ liệu sử dụng điện.
Vì vậy có thể khẳng định về chất lượng của công tơ điện tử hiện nay đang sản xuất.
Sự sai số chỉ là từ các cá nhân.
Hiện ngành điện lực đã thiết lập các nấc kiểm tra, kiểm soát.
Trong quy trình xác nhận số liệu chỉ số công tơ.
Lập hóa đơn tiền điện, phúc tra và công tác dịch vụ khách hàng.